Thái Bình là một tỉnh khá đặc biệt về vị trí địa lý.
Toàn bộ diện tích tự nhiên nằm trọn trong vòng ôm của bốn con sông lớn là sông Hóa, sông Luộc, sông Hồng và sông Trà Lý. Chưa kể một đoạn ngắn của sông Thái Bình chảy qua huyện Thái Thụy rồi đổ ra biển.
Với vị trí địa lý như thế nên hệ thống đê điều chống thoát lũ của Thái Bình cũng có vai trò hết sức quan trọng.
Nằm trong hệ thống các công trình phụ trợ quan trọng phục vụ công tác phòng chống lụt bão, các điếm canh đê trên hệ thống đê điều của Thái Bình được đầu tư xây dựng với kinh phí hàng tỷ đồng.
Thế nhưng, khá nhiều điếm canh đê trên địa bàn huyện Vũ Thư của tỉnh Thái Bình đã xuống cấp nghiêm trọng, không ít điếm canh đê bị bỏ hoang, thậm chí sử dụng sai mục đích.
Đây là một điểm đê sung yếu trên địa bàn huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Nhận thức được tầm quan trọng của đoạn đê sung yếu này.
Tại đây, địa phương đã đầu tư xây dựng nhiều đoạn kè sông bằng bê tông cũng như lắp đặt hệ thống biển báo, cảnh báo lũ khá quy củ.
Thế nhưng điếm canh đê chốt ngay tại điểm đê này lại bị bỏ hoang.
Chẳng khó khăn gì để có thể nhận thấy điếm canh đê này đã xuống cấp trầm trọng, không có cửa sổ và cũng chẳng có cửa ra vào.
Tường thì gạch lở, bong chóc, rác rưởi khắp nơi và nguy hiểm hơn là đầy dãy bơm kim tiêm đã qua sử dụng của những đối tượng nghiện ma túy.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, tôi đang đứng tại một trong năm điếm canh đê của xã Việt Hùng, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Mặc dù đây là một trong những đoạn đê sung yếu của tỉnh Thái Bình, thế nhưng chiếc điếm canh đê này lại bị bỏ hoang từ rất lâu rồi.
Và chỉ cần bằng mắt thường thì chúng ta có thể quan sát thấy rằng tại điếm canh đê này một hiện trạng đổ nát cũng như là sử dụng sai mục đích, bơm kim tiêm của một số đối tượng sử dụng ma túy tại đây.
Để có thể hiểu thêm về cái hiện trạng sử dụng các điếm canh đê bị bỏ hoang trên địa bàn.
Của xã nói riêng và của huyện Vũ Thư thì chúng tôi có buổi trao đổi với ông Nguyễn Văn Khanh là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Việt Hùng, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Vâng, xin cảm ơn ông đã tham gia buổi trò chuyện với chúng tôi.
Vâng, đối với lại xã Việt Hùng ấy, thì có 4,7 km đê sông Hồng chạy qua, thì hiện trạng bây giờ là chúng tôi có 5 cái điếm mà địa bàn là xã phải quản lý.
Đối với lại cái điếm này là điếm thuộc thôn Mỹ Lộc 1 đấy thì có cái hiện trạng là xuống cấp cũng một số nhiều năm nay rồi. Đấy.
Tuy nhiên thì báo cáo với các đồng chí là trong những năm gần đây thì đối với cái việc là mùa lũ thì cũng do cái nguồn thủy điện của sông Đà người ta chặn lại thì cái mức độ nước lũ nó không cao những năm trước.
Nhưng mà chính vì thế thì cũng không phải là cái mình chủ quan mà lơ là trong cái công tác phòng chống lụt bão.
Thế còn đối với hiện trạng của cái điếm này thì báo cáo với các đồng chí là nó cũng xuống cấp là nghiêm trọng nhất.
Ngoài ra bốn cái điếm khác thì nó cơ bản là đảm bảo được cái an toàn và cái công tác là tổ chức là phòng chống khi mùa lũ lên, đảm bảo tốt cho công tác phục vụ.
Thế còn đối với lại năm cái điểm này cũng như một số xã khác nữa, lân cận nữa thì hiện tại bây giờ là chúng tôi đang là được hưởng cái dự án làm đường của Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Thì tới đây là sẽ toàn bộ là có cái kế hoạch là nâng cấp và xây mới toàn bộ hệ thống điếm để đảm bảo đúng cho cái việc là đúng đủ cho cái việc mà trực mà sẵn sàng là khi ứng cứu với nước lũ lên.
Còn đây là một điếm canh đê khác cũng nằm trong địa phận xã Việt Hùng.
Từ hơn 10 năm nay, điếm canh đê này đã trở thành điểm sửa chữa xe máy của bố con anh Cường, một người dân trong xã.
Theo trao đổi thì trước đây, bố anh Cường đã từng là người gác nước lũ sông Hồng của xã.
Điếm canh đê do xã đầu tư xây dựng và quản lý.
Theo quan điểm của xã Việt Hùng.
Thì điếm canh đê không còn phát huy hiệu quả.
Như những năm 90.
Chính vì thế, trong quá trình chờ đầu tư nâng cấp mặt đê.
Chính quyền xã đã tạm thời không sửa chữa.
Và nâng cấp các điếm canh đê này.
Đối với lại cái điếm này thì.
Báo cáo với lại các đồng chí là.
Vì cái điều kiện, cái kinh phí của xã.
Cũng như được huyện cũng rất là khó khăn.
Thế cho nên là mà hiện tại bây giờ đã chuẩn bị.
Sẽ mở rộng đường đê, nâng cấp.
Cho nên là chúng tôi khi cũng phải khắc phục.
Trong mùa lũ bão năm 2019.
Bằng cách là chúng tôi triển khai phân công rồi.
Thế và khi mà có báo động.
Thì báo cáo các đồng chí là.
Đối với lại nhân lực, vật lực.
Thì chúng tôi sẵn sàng là theo bốn tại chỗ.
Và đảm bảo con người 24/24.
Để đảm bảo cho công tác phòng chống thiên tai được tốt.
Theo quy định vào mùa mưa lũ.
Mỗi điếm canh đê sẽ có 12 người làm nhiệm vụ gác nước.
Khi báo động 1.
Sẽ có hai người trực tại điếm ban ngày.
Bốn người trực ban đêm.
Báo động 2.
Cần 4 người trực ban ngày.
Sáu người trực ban đêm.
Báo động 3.
Thì cả 12 người trực cả ngày và đêm.
Với nhiệm vụ và số lượng người gác nước như vậy.
Thì điếm canh đê rất cần.
Để phục vụ công tác tuần tra kiểm soát.
Canh coi, phát hiện và xử lý kịp thời.
Các tình huống xảy ra để bảo vệ an toàn đê.
Tuy nhiên thực tế đã cho thấy.
Không hề có một ai được cắt cử.
Trông coi điếm canh đấy ở Vũ Thư cả.
Và cái bốn tại chỗ.
Thì đối với cái công tác phòng chống thiên tai.
Và đặc biệt là trong cái mùa nước lũ này.
Thì chúng tôi thực hiện.
Cái chỉ đạo của cấp trên ấy.
Thì đối với lại ban chỉ huy.
Phòng chống lụt bão của xã, thiên tai của xã.
Thì cũng sớm triển khai.
Tổng kết công tác phòng chống thiên tai.
của năm hai nghìn mười tám
Và triển khai cái năm 2019.
Vào cuối tháng 4 và sang đầu tháng 5.
Thế và tất cả những công tác.
Về bốn tại chỗ, về nhân lực, vật lực, vật tư.
Thì bây giờ chúng tôi đã có theo cái kế hoạch.
Chỉ đạo của huyện, Ủy ban nhân dân huyện.
Và ban chỉ huy phòng chống bão của huyện.
Thì chúng tôi cũng đã chuẩn bị đầy đủ.
Các.
Cái nhân lực.
Đối với các thôn.
Thế hiện tại đến thời điểm này.
Cơ bản đã đảm bảo đúng theo cái kế hoạch.
Không chỉ có huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Mà trên nhiều địa phương.
Tình trạng bỏ hoang công trình điếm canh đê.
Đã trở nên khá phổ biến.
Theo khảo sát của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Dọc theo tuyến đê Hữu Hồng.
Thuộc địa phận thành phố Hà Nội.
Mới đây, đã có khá nhiều công trình điếm canh đê không được sử dụng.
Hoặc không có những phương tiện phục vụ.
Trong công tác phòng chống lụt bão bốn tại chỗ.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão của phường Trần Phú.
Thì có hai điếm canh đê.
Điếm 23 và điếm 24.
Tổ chức tuần tra ngày đêm.
Trong cái đợt mùa mưa bão.
Khi mưa bão xuống.
Thì tổ tuần tra thường xuyên kiểm tra.
Hai khu vực từ điếm 23 đến điếm 24.
Và giáp ranh của hai phường.
Lĩnh Nam và phường Trần Phú.
Phường Yên Sở.
Rất đối với công tác kiểm tra này.
Thường xuyên và hàng ngày để báo.
Cáo lên.
Các cấp để có những cái hướng xử lý.
Trước đây thì chúng tôi.
Vẫn phải lên đê, lên điếm.
Để mà tuần tra canh gác đê là vào mùa mưa bão.
Thì như vậy là.
Chúng tôi là phải có trách nhiệm đi.
Kiểm tra thường xuyên.
Thí dụ như là không có báo động.
Thì cũng phải có ngày cũng phải đi tuần tra.
Mà khi có báo động 1.
Thì chúng tôi là có tất cả.
Có bốn anh em thì như vậy là.
Bắt đầu là cứ hai người trực thì hai người lại đi tuần tra.
Tiếng một lần.
Thế mà khi bắt đầu báo động 2.
Thì chúng tôi sẽ tăng cường lên là 8 người.
Thì 4 người ở điếm.
Và 4 người lại đi tuần tra.
Đến báo động 3 thì chúng tôi 12 người.
Như vậy là 6 người ở điếm.
Thường trực, còn 6 người phải đi kiểm tra.
Dọc tuyến đê của mình quản lý.
Quay trở lại với tỉnh Thái Bình.
Trên thực tế, lý do bỏ hoang.
Các điếm canh đê mà xã Việt Hùng đưa ra lâu nay.
Là không có lũ sông Hồng.
Chờ đầu tư nâng cấp là không hợp lý.
Với phương châm bốn tại chỗ.
Các địa phương đều phải chuẩn bị sẵn những phương tiện.
Tầng và con người để kịp thời đối phó.
Với những tình huống bất ngờ của thiên tai.
Điếm canh đê này của phường Lê Hồng Phong.
Thành phố Thái Bình.
Đoạn có con sông Trà Lý chảy qua là một ví dụ.
Tại đây, phường đã giao trách nhiệm.
Quản lý điếm canh đê xuống cụm dân cư.
Tất cả những phương tiện như cuốc xẻng.
Bao bạt, đất đá, dây thừng.
Đều được chuẩn bị sẵn sàng.
Và thường xuyên được kiểm tra.
Phương châm của phường là không được chủ quan.
Phường vẫn tập huấn hàng năm.
Và vẫn giao nhiệm vụ cho.
Các gọi là trường.
Điếm nhân dân, canh điếm nhân dân.
Để trông coi.
Và không có lũ nhưng có bão.
Chúng tôi cũng vẫn phải lên đây để phục vụ canh đê điều.
Công tác 4 tại chỗ hàng năm.
Đến mùa lũ bão thì phường đã tổ chức.
Cho mình được tập huấn ở địa phương.
Có cán bộ kỹ thuật.
Hướng dẫn, sau đó khi về điếm.
Thì mình phải cái đầu tiên là phường giao cho này.
Lịch công tác.
Tất cả những cái áp phích mà.
Phục vụ về phòng chống lụt bão đê điều.
Đều phải dán ở trong điếm cho mọi người được đọc.
Và sổ canh nước đều phải có.
Hàng ngày ghi nhật ký.
Còn phương tiện thì gồm có quang gánh.
Rồi đèn pin.
Như ở điếm này thì còn có cả máy phát điện.
Có cả ca lô đi dưới sông khi cần.
Và đất đá để.
Sử dụng khi cần thiết.
Đối với khi mà mùa mưa bão đến.
Thì bên chỗ.
Ủy ban nhân dân phường chúng tôi.
Và Ủy ban nhân dân thành phố là chúng tôi đã tổ chức.
Tập huấn cho tất cả các anh em.
Kể cả là.
Người trực tiếp nhân dân.
Thế còn thì khi.
Mà múa mực hiện nay.
Trong thời điểm hiện nay thì cái việc.
Bão lũ đã được điều tiết một phần nào.
Nhưng khi có.
Mùa mưa bão đến.
Chúng tôi vẫn là phải tổ chức tất cả các phương tiện.
Trên điếm để phục vụ.
Cho công tác ứng cứu.
Và chúng tôi thường xuyên kiểm tra.
Bên quản lý đê điều.
Và bên Ủy ban nhân dân chúng tôi vẫn thường xuyên kiểm tra.
Và cắt ca trực.
Thực hiện cái nhiệm vụ.
Trong phục vụ.
Trong cái thời điểm mà có bão lũ.
Là lúc nào chúng tôi cũng phải có cái tổ.
Tuần tra thường xuyên để kiểm tra cho các đồng chí.
Phân công trực ở trên này.
Có kế hoạch cụ thể.
Về lực lượng, về con người.
Và về phương tiện để cho.
Nếu như mà không may mà có cái sự cố xảy ra.
Là chúng tôi có thể xử lý được ngay.
Điều này đã cho thấy.
Vấn đề của các điếm canh đê.
Phụ thuộc nhiều vào nhận thức của chính quyền sở tại.
Cùng một tỉnh.
nhưng cách xử lý được ngay là không thể
sử dụng công trình điếm canh đê của thành phố thái bình
Và huyện Vũ Thư lại hoàn toàn khác nhau.
đang nói từ năm hai nghìn mười sáu
Chính phủ đã phê duyệt quy hoạch phòng chống lũ.
Và quy hoạch đê điều hệ thống sông Hồng, sông Thái Bình.
Trong đó nhấn mạnh.
Giai đoạn 2016 đến năm hai nghìn hai mươi.
Các tỉnh địa phương.
Nằm trong vùng quy hoạch như Hải Dương, Hưng Yên.
Hải Phòng, Thái Bình.
Cần đề xuất giải pháp quản lý.
Khai thác sử dụng hiệu quả bãi sông.
Phù hợp với quy định của luật đê điều.
Và các quy định pháp luật có liên quan.
Phục vụ yêu cầu phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tạo điều kiện ổn định đời sống dân cư.
Hiện có ở vùng bãi sông.
Trên nguyên tắc bảo đảm an toàn đê điều.
Không ảnh hưởng lớn đến thoát lũ.
Chủ động dành không gian cho phát triển trong tương lai.
và ứng phó với những bất thường chưa lường hết được.
Đề xuất phương án.
Quy hoạch hệ thống đê từ cấp 3 đến cấp đặc biệt.
Trên toàn vùng đồng bằng và trung du sông Hồng.
Sông Thái Bình.
Đồng thời đề xuất các giải pháp thực hiện quy hoạch.
Dự kiến những hạng mục ưu tiên.

theo báo cáo của chính phủ
thì trong hai mươi năm qua
Của chính phủ thì trong 20 năm qua, chỉ trừ có thiên tai sóng thần.
Còn lại, nước ta đã phải hứng chịu hầu hết mọi loại thiên tai.
Trung bình mỗi năm.
Thiên tai ở nước ta làm 400 người chết và mất tích.
Tức là trong hơn 20 năm qua.
Thiên tai đã làm chết khoảng 8.000 người.
Thiên tai gây thiệt hại từ 1 đến 1,5% GDP.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường.
Và kinh tế xã hội.
Đáng lo ngại hơn.
Thiên tai ngày càng gia tăng và bất thường.
Tần suất nhiều hơn, cường độ lớn hơn.
Hậu quả nghiêm trọng hơn.
nhất là bão mạnh, lũ lụt, ngập úng, lũ quét.
Hạn hán, mặn xâm nhập.
Riêng từ nửa đầu năm 2019.
Trên cả nước đã xảy ra 12 loại hình thiên tai.
Đủ các thể loại.
khiến ít nhất là 23 người chết và mất tích.
Tổng thiệt hại về kinh tế ước tính trên 337 tỷ đồng.
Theo đánh giá của các chuyên gia.
Thời tiết ngày càng cực đoan.
Và khó nắm bắt.
Phương châm bốn tại chỗ.
Luôn là quan điểm chỉ đạo xuyên suốt.
Từ trung ương xuống đến địa phương.
Trong công tác phòng chống lụt bão.
Chính vì thế, không thể nào xây dựng được.
Một cơ chế phòng chống lụt bão vững vàng.
Trên cơ sở từ những công trình.
Điếm canh đê siêu vẹo và hoang phế như thế.